hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hàng năm đã trở thành ngày kỷ niệm truyền thống thiêng liêng, trọng đại, có ý nghĩa lịch sử đối với nhân dân thủ đô nói riêng và nhân dân cả nước nói chung. Sau lễ kỷ niệm là các hoạt động văn hóa, văn nghệ ca ngợi phong trào Tây Sơn và Nguyễn Huệ. Các hoạt động trò chơi dân gian cũng được tổ chức để phục vụ du khách đến tham quan.